Là dân tộc thiểu số đặc biệt khó khăn, sinh sống chủ yếu ở huyện biên giới Mường Tè, Lai Châu.
Trước đây bà con dân tộc La Hủ có tập quán du canh du cư và tỷ lệ đói nghèo cao.
Nhờ các chính sách của Đảng và Nhà nước, với lực lượng nòng cốt là bộ đội biên phòng.
Giờ đây bà con dân tộc La Hủ đã ổn canh ổn cư, tập trung phát triển kinh tế để từng bước thoát nghèo.
Bản Hà Si, xã Pa Ủ, huyện Mường Tè là nơi cư trú của 57 hộ với hơn 250 nhân khẩu đồng bào La Hủ.
Để có được mặt bằng nơi ở cho đồng bào như hiện nay, cách đây gần 10 năm.
Ngoài việc đi vận động bà con sinh sống rải rác trên các sườn núi trong vùng.
Cán bộ chiến sĩ biên phòng Lai Châu đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Hỗ trợ hàng trăm ngày công, sạt gạt mặt bằng và dựng nhà cho các hộ định cư.
Hướng dẫn bà con cách trồng lúa nước.
Đến khi cây sinh trưởng.
Những người lính bộ đội Cụ Hồ nơi vùng biên lại trở thành những kỹ sư nông nghiệp.
Trực tiếp hướng dẫn bà con cách chăm sóc, thu hoạch.
Dù còn nhiều khó khăn về đời sống vật chất.
Nhưng đến nay người dân đã ổn định nơi ở và sản xuất.
Khi bộ đội biên phòng và cán bộ xã vận động từ núi về bản.
Bà con ai cũng sợ vì vốn quen với tập quán du canh du cư theo mùa nương rẫy.
Khi về bản rồi cái gì cũng mới và bỡ ngỡ.
Nhưng vui vì không phải chịu khổ và sống trong lo sợ khi phải ở khe núi nữa.
Về bản được ở nhà mới, mấy đứa nhỏ được thầy cô giáo về tận bản dạy chữ.
Cuộc sống của bà con cũng đỡ khổ hơn khi được cán bộ biên phòng dạy cách trồng lúa nước.
Có nhiều lúa hơn.
Không chỉ giúp người dân ổn canh ổn cư.
Mà nhiều năm nay, trong tất cả các hoạt động của đồng bào các bản người La Hủ ở xã Pa Ủ.
Đều in dấu tay, dấu chân của cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng.
Bộ đội biên phòng tham gia từ công tác khám chữa bệnh.
Vệ sinh làng bản, xây dựng và di rời nhà cửa.
Vận động hỗ trợ con em đến trường, đến các hoạt động vui chơi, văn hóa văn nghệ.
Từ đó thắt chặt tình đoàn kết quân dân nơi biên cương của Tổ quốc.
Thời gian vừa qua thì bộ đội biên phòng cũng đã chủ động giúp dân, nhất là xây dựng lại những cái ngôi nhà mà đã bị xuống cấp.
Đã bị dột nát và đặc biệt là trong cái giai đoạn mùa mưa.
Thì đã bộ đội biên phòng cũng đã.
Đến các gia đình ở đây để hỗ trợ những gia đình mà bị có nguy cơ sạt lở cao để di dời.
Và hai là những gia đình mà bị tốc mái hoặc là nó xuống cấp nghiêm trọng thì giúp dân để dựng lại nhà.
Đặc biệt là hàng tháng thì chúng tôi cũng triển khai cái chương trình quân dân y kết hợp.
Đã phối hợp với lại y tế của địa phương để thăm khám chữa bệnh định kỳ cho bà con nhân dân.
Từ đó thì quần chúng nhân dân cũng rất là tin tưởng bộ đội biên phòng.
Giúp đỡ bộ đội biên phòng trong công tác quản lý bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới.
Bà con La Hủ là dân tộc đặc biệt khó khăn.
Và đang được Đảng và Nhà nước quan tâm bằng nhiều chính sách để bảo tồn, phát triển.
Tuy nhiều năm nay được quan tâm.
Nhưng đến nay người La Hủ vẫn có tỷ lệ hộ nghèo trên 80.
Và đời sống vẫn đang gặp nhiều khó khăn.
Để giúp người dân La Hủ vươn lên cùng các dân tộc khác trong vùng.
Đồn biên phòng Pa Ủ đã cử 12 đảng viên về sinh hoạt tại 12 tri bộ thôn bản.
Các đảng viên biên phòng đang là lực lượng chính trong việc giúp dân phát triển kinh tế.
Vận động con em tới trường và trở thành những tấm gương điển hình để bà con noi theo.